Liên quan đến các ca nhiễm COVID-19 ở hiệu thuốc Đức Tâm, 95 Láng Hạ, Đống Đa.
Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh phê bình đây là việc thực hiện không nghiêm túc chỉ đạo của thành phố.
Không kiểm soát người đến mua thuốc bị ho, sốt.
Do đó, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 vừa diễn ra vào sáng nay.
Chủ tịch thành phố yêu cầu Hà Nội cần phải quyết liệt hơn từ cấp cơ sở.
Tính đến hôm nay, Hà Nội có 486 ca mắc, số ca cộng đồng là 296 ca.
Chùm ca bệnh cần tiếp tục kiểm soát. Tổng số điểm phong tỏa trong sáng nay là 46 điểm.
Hiện thành phố Hà Nội đã triển khai quyết liệt hai biện pháp tầm soát các trường hợp ho sốt.
Mất vị giác và tầm soát các khu vực nguy cơ để khóa chặt mầm bệnh.
Tuy nhiên, nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất lớn, đặc biệt từ việc người dân không thực hiện nghiêm công điện 15 của thành phố.
Ở một số nơi, việc thực hiện còn chưa nghiêm túc như cơ quan công sở làm việc trực tuyến.
Các chợ dân sinh, chợ đầu mối, người dân ra đường ở một số trục đường, khu vực vẫn rất đông. Cái nguy cơ tiềm ẩn là bắt đầu ở cái mức cao. Cái tinh thần đó thì thành phố ra cái công điện.
Có thể nói là tập hợp lại tất cả những biện pháp mạnh nhất, gần như tương đương với chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Tôi nhắc luôn là nếu thực hiện mà còn chỗ này chỗ kia mà chưa nghiêm túc cái này cái kia ngay từ cơ sở, chợ cóc rồi thì chợ tạm vân vân là những cái hành vi này đã được cấm từ trước công điện 15 rồi. Tại sao còn tồn tại? Chủ tịch thành phố cũng yêu cầu các quận huyện cần chủ động quyết liệt sáng tạo.
Áp dụng biện pháp mạnh sẽ sớm chặn đứng lây lan diện rộng.
Liên quan đến việc tiêm vaccine cho người dân, Hà Nội cho biết vừa qua thành phố được phân bổ 210.868 liều.
Đã tiêm cho 201.524 người, đạt 2,4%. Trong tuần này sẽ đạt 3,1.
Tuy nhiên, trong thời gian tới sẽ có ưu tiên cho thủ đô trong việc tiêm vaccine.
Hiện các quận huyện đang lên kế hoạch sẵn sàng tiêm trên diện rộng.
Nhưng chặng đường tới đây để ưu tiên cho thủ đô sẽ tính bằng cái mức là 500 ngàn, 1 triệu các thứ thường xuyên.
Ngược lại thì đã báo cáo với Thường vụ Thành ủy là có cái phương án tổ chức tiêm và các quận huyện các đồng chí cũng đã có cái kế hoạch.
Điểm tiêm, 1.000 dây chuyền tiêm và 1.200 cái điểm dự phòng nữa.
Chúng ta sẵn sàng cho các cái mô đun 50.000, 100.000, 150.000 và.
Chủ tịch ubnd tp cũng nhắc nhở các đơn vị phải đảm bảo an toàn tuyệt đối trong kế hoạch tiêm vaccine.
và thành phố sẽ nỗ lực nhanh nhất có độ bao phủ vaccine từ mười tám đến sáu mươi năm tuổi năm một triệu người được tiêm để có miễn dịch cộng đồng cao nhất